Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đối với đối tượng Chu Thị Hạnh, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại tổ 14 phường Cẩm Đông, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Đối tượng này cao 1m57, sống mũi thẳng và có nốt ruồi cách 2 cm dưới đuôi mắt phải.
Ngoài ra, chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã từ hai đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Tuấn Vũ, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại Vân Sơn, thôn Ao Sen, xã Vô Tranh, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Trần Văn Hiệp sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đình, xã Thống Nhất, huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh.
Bị công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định truy nã cùng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946314429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.